Tại cuộc họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Bộ Công an cho rằng nhóm năng lượng gốc đã tuyên truyền luận điệu mang màu sắc mê tín dị đoan.
Còn Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ đã vi phạm pháp luật Việt Nam.
Trả lời câu hỏi phóng viên tại họp báo về nhóm đối tượng hoạt động năng lượng gốc.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đại diện Cục An ninh Nội địa cho biết.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp công an các địa phương.
Xác minh xử lý hành chính một số đối tượng có hoạt động lôi kéo, tập trung sinh hoạt trái phép.
Liên quan đến hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, đại diện Cục An ninh Nội địa cũng thông tin.
Bộ Công an nhiều lần cảnh báo về phương thức hoạt động cũng như hệ lụy mang lại.
Tiến hành xác minh đơn tố cáo của công dân, vận động để công dân từ bỏ, không tham gia tổ chức.
Kiểm tra, giải tán, xử lý các địa điểm thuê, mượn, mở văn phòng, công ty để kinh doanh.
Nhưng thực chất làm nơi bình phong cho tổ chức này hoạt động.
Sau tháng đầu năm 2023, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 12 vụ, 85 đối tượng hoạt động.
Sinh hoạt theo Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ gây mất an ninh trật tự.
Với tội mua bán trái phép chất ma túy, Trần Hoài Phong chú Bình Dương và Nguyễn Chí Đời.
Chú huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Tạm giữ 4 tháng để điều tra.
Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 5, lực lượng công an đã kiểm tra một nhà trọ thuộc ấp Bảy Chợ.
Xã Đông Thái, huyện An Biên.
Bắt quả tang Phong và Đời đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Cái ù súng ha.
Tiến hành khám xét phòng trọ, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 g ma túy đá.
Một khẩu súng bằng kim loại cùng 14 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận số ma túy trên mua của một người đàn ông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra về tội tổ chức.
Môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Các bị can bị khởi tố điều tra gồm Vi Văn Mai, Vùi Phù Xuẩn và Vương Thị Hương cùng chú huyện Quản Bạ.
Trước đó ngày 13 tháng 5, các đối tượng trên đã cùng nhau bàn bạc thống nhất.
Tổ chức đưa một số người từ nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua khu vực cột mốc số 295 trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc thuộc địa phận xã Cao Mã Pờ.
Các đối tượng đã thu của mỗi người nhập cảnh trái phép số tiền là 3.000 nhân dân tệ.
Bộ Y tế vừa nhập khẩu 6.000 lọ thuốc Immunoglobulin để điều trị tay chân miệng.
Cung ứng cho các bệnh viện đáp ứng được nhu cầu cấp bách khi mà căn bệnh này đang gia tăng mạnh tại các tỉnh phía Nam.
Trong 6 tháng đầu năm, cả nước đã ghi nhận 12,6 nghìn trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Điều lo ngại lớn nhất là nguồn cung ứng một số thuốc đặc trị bệnh tay chân miệng nặng gặp khó khăn.
Do nguồn cung khan hiếm toàn cầu.
Với 6.000 chai thuốc Immunoglobulin được nhập khẩu về Việt Nam.
Trước mắt sẽ đáp ứng được nhu cầu cấp bách của các bệnh viện.
Tuy nhiên, do tình hình bệnh vẫn đang có dấu hiệu tăng cao.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các cơ sở nhập khẩu bảo đảm cung ứng thuốc theo nhu cầu của các bệnh viện trong thời gian tới.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã chủ trì họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Nhiều vấn đề mà dư luận xã hội và báo chí quan tâm cũng đã được lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an trao đổi thông tin cụ thể.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, trong 6 tháng đầu năm 2023 và nửa nhiệm kỳ qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an ghi dấu ấn, gương mẫu đi đầu trên các mặt công tác.
Quán triệt triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12.
Gương mẫu đi đầu trong việc xây dựng, bổ sung cơ chế chính sách về bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách thủ tục hành chính, đặc biệt là đề án 06.
Gương mẫu đi đầu trong hội nhập quốc tế và đối ngoại công an nhân dân.
Bộ Công an tham gia gìn giữ hòa bình không chỉ trong nước, khu vực mà cả những vấn đề mang tính chất quốc tế.
Nổi bật là phối hợp Lào Campuchia đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Những kết quả thành tích quan trọng như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá.
Lực lượng Công an Nhân dân đã cơ bản hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Khẳng định được vai trò, vị trí và uy tín của mình.
Trả lời câu hỏi phóng viên tại họp báo về nhóm đối tượng hoạt động năng lượng gốc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đại diện Cục An ninh Nội địa cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp công an các địa phương.
Xác minh xử lý hành chính một số đối tượng có hoạt động lôi kéo, tập trung sinh hoạt trái phép.
trả lời câu hỏi phóng viên tại họp báo về nhóm đối tượng hoạt động năng lượng gốc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Vận động người dân không tin theo trên các phương tiện thông tin đại chúng. Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương rà soát các cái thông tin liên quan đến hoạt động này để tuyên truyền vận động các tổ chức cá nhân liên quan và tuân thủ pháp luật không.

Liên quan đến hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, đại diện Cục An ninh Nội địa cũng thông tin.
Bộ Công an nhiều lần cảnh báo.
Về phương thức hoạt động cũng như hệ lụy mang lại, tiến hành xác minh đơn tố cáo của công dân, vận động để công dân từ bỏ, không tham gia tổ chức.
Kiểm tra, giải tán, xử lý các địa điểm thuê, mượn, mở văn phòng, công ty để kinh doanh nhưng thực chất làm nơi bình phong cho tổ chức này hoạt động.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 12 vụ, 85 đối tượng hoạt động, sinh hoạt theo Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ gây mất an ninh trật tự.
Thông tin về vụ án liên quan đến sách giáo khoa tại Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.